Lễ trao tặng bộ sách Ký ức người lính và ba đầu sách trong tủ sách Nền tảng đổi đời cho Thư viện Quân đội đã được tổ chức sáng nay.
Quân đội Nhân dân Việt Nam và Bộ Thông tin và Truyền thông từ năm 2012, công trình sách Ký ức người lính đã được các cơ quan ban ngành tổ chức thực hiện với nhiều hoạt động hết sức ý nghĩa.
Như phát động phong trào viết và kể lại những chiến công, kỳ tích, kỷ niệm sâu sắc trong đấu tranh bảo vệ Tổ quốc và xây dựng đất nước.
Tập hợp xuất bản sách ký ức người lính, triển lãm giao lưu truyền hình và hỗ trợ nhân đạo thông qua quỹ nghĩa tình đồng đội.
Và tôi nghĩ rằng là để một người viết thì chắc chắn là không làm được. Nhưng cả dân tộc cùng viết về những ký ức, về những kỷ niệm cao đẹp trong thời chống Mỹ cứu nước.
Thì chúng ta sẽ có một cái tuyển tập rất dài xứng đáng với cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, và đó chính là tài sản của thế hệ trước để lại cho đời sau.
Và sau này làm phim.
Làm lịch sử, làm truyền thống, làm giáo dục truyền thống sẽ rất tốt. Và chính vì thế, những người lính chúng tôi khi đã rời quân ngũ, khi đã rời các cái chức danh đương nhiệm.
Thì còn thời gian, còn công sức, dồn sức để làm việc này. Nếu chúng ta làm không nhanh thì tất cả những tư liệu vô giá của dân tộc mình.
Nó sẽ đi vào lòng đất theo từng số phận của từng con người. Có nghĩa là chúng ta chôn vùi vĩnh viễn những giá trị, những tư liệu vô giá của dân tộc mình mà không bao giờ lấy lại được.
Ban chỉ đạo đã xuất bản được 5 tập ký ức.
Người lính, mỗi tập phát hành 2.000 cuốn trên phạm vi cả nước và sẽ xuất bản hai tập tiếp theo trong năm hai nghìn.
Từ nay đến năm 2025 và những năm tiếp theo, Ban chỉ đạo phấn đấu mỗi năm xuất bản ít nhất hai tập sách ký ức người lính.
Triển khai phiên bản điện tử để bạn đọc trong và ngoài nước thuận lợi hơn trong tiếp cận với tác phẩm.
Cùng với đó là tiếp tục kêu gọi, tổ chức và thực hiện các hoạt động nhân đạo và tìm liệt sĩ trên phạm vi cả nước.
Và chúng tôi phấn đấu là khi nào hết tư liệu thì dừng.
Còn tư liệu là còn làm, còn sức còn làm.
Và tôi nghĩ là một cái công trình khoảng vài ba chục tập là hoàn toàn trong tầm tay có thể làm được nếu được các ngành, các cấp ủng hộ và giúp đỡ.
Thì tôi nghĩ đó là một cái công trình để lại muôn đời.
Và đó chính là giá trị tinh thần của thế hệ trước để lại thế hệ sau.
Hôm nay chúng tôi được tiếp nhận 30 bộ sách trong cái công trình Ký ức người lính.
Do Trung tâm Truyền thông Ký ức người lính trao.
Và đây cũng là những bộ sách rất có giá trị mà nhằm tuyên truyền tới cán bộ.
Chiến sĩ về truyền thống cách mạng, về lòng yêu nước.
Thì chúng tôi sẽ phục vụ tại thư viện quân đội và một số và trong hệ thống thư viện toàn quân.
Giờ đây những tập còn lại của bộ sách sẽ lần lượt được ra mắt bạn đọc cả nước.
Qua các thiên hồi ký, bút ký đầy ắp tư liệu và sự kiện lịch sử này.
Bạn đọc sẽ cảm nhận sâu sắc về nghệ thuật chiến tranh nhân dân của Việt Nam.
Nổi bật lên là tinh thần dũng cảm bất khuất, trí thông minh.
Và mưu mẹo tài tình của quân và dân ta trong suốt mấy cuộc kháng chiến chống quân xâm lược.
Sách Ký ức người lính do nhà xuất bản Thông tin và Truyền thông ấn hành.